Hiện nay đang trong thời kỳ cao điểm mùa mưa ở Tây Nguyên và cũng là thời điểm thích hợp bón phân cho các loại cây trồng như cà phê, hồ tiêu hay cây ăn quả.
Vì vậy nhu cầu sử dụng phân bón của nông dân các tỉnh Tây Nguyên là rất lớn.
Lợi dụng vào đó, nhiều doanh nghiệp đơn vị đã sản xuất kinh doanh các loại phân bón giả, phân bón kém chất lượng để thu lợi bất chính.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hóa ở thôn 1 xã Cư Mơ Ga, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk trồng được 5 sào cà phê.
Với diện tích này, bình quân mỗi năm gia đình ông thu được từ 1,7 đến 2 tấn cà phê nhân.
Trong một cuộc hội thảo về cách sử dụng phân bón cho cây cà phê vào tháng 7 năm nay, ông được giới thiệu và đã mua 3 loại phân bón với giá 2,4 triệu đồng để về bón cho cây cà phê theo đúng hướng dẫn.
Tuy nhiên, sau khi bón phân được một tuần, vườn cà phê của gia đình ông bị vàng lá và rụng trái hàng loạt.
Lo lắng, ông đã gọi cán bộ thôn đến lập biên bản.
Để cứu vườn cà phê, ông đã bỏ.
Ra thêm 5 triệu đồng để mua phân ure và NPK về bón thì vườn cà phê mới phục hồi lại dần dần, còn năng suất thì bị giảm mạnh.
Thì cái anh ấy mà anh trẻ chị trẻ hai người bảo là thôi bác 5 sào là 2,4 triệu. 2 triệu tư thì tôi bảo chị 5 sào thì thế là 4 lần. 4 lần là cứ hai cách 20 ngày là phun một lần. Tôi về tôi pha đàng hoàng tôi phun. Thế nhưng cách khoảng lần thứ ba là nó vàng hết vườn cả. Tôi gọi chị Huê thôn phó vào xem, chị vào chị bảo vậy thì cái này không biết cách nào chúng cháu chả chịu thôi.
Gia đình ông Nguyễn Văn Hóa chỉ là một trong số rất nhiều hộ nông dân bị thiệt hại nặng nề cho sản xuất do mua phải phân bón giả, phân bón kém chất lượng.
Điều đáng nói là không chỉ được bày bán tràn lan trên thị trường, phân bón giả, phân bón kém chất lượng còn được bán thông qua các hội thảo.
Thực trạng trên đang tác động rất lớn đến sản xuất, gây tâm lý hoang mang cho người dân và cũng đặt ra những câu hỏi lớn về kẽ hở trong công tác quản lý nhà nước về mặt hàng này.
Cái nào mà bị nặng thì bị nón, mà bị nặng thì nó rụng trước. Còn này là coi như nó còn cháy dần lên và nó vàng và nó rụng.
Thì cũng là thiệt hại của năm nay thì cũng không biết bao nhiêu mà nói nữa.
Theo thống kê sơ bộ, tình trạng phân bón giả kém chất lượng ngày càng gia tăng, gây thiệt hại cho sản xuất trên 2,6 tỷ USD mỗi năm.
Trung bình mỗi năm, lực lượng quản lý thị trường xử lý trên 3.000 vụ vi phạm.
Thu giữ gần 1.000 tấn phân bón các loại.
Tình trạng phân bón giả, phân bón kém chất lượng gia tăng. Điều này không chỉ làm ảnh hưởng đến người sản xuất, uy tín của các doanh nghiệp làm ăn chân chính, mà còn gây thất thoát cho ngân sách nhà nước.
Theo thống kê của Hiệp hội Phân bón Việt Nam, hiện có khoảng 7.000 loại phân bón đang được lưu hành trên thị trường, gây không ít khó khăn cho công tác quản lý sản xuất kinh doanh phân bón.